Thưa quý vị, Giang Kim Cúc là một cái tên được nhiều người biết đến thời gian vừa qua.
Nhóm mai táng không đồng của Giang Kim Cúc rất nổi tiếng trong đợt dịch cao điểm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Với hàng loạt hoạt động cứu trợ người nghèo.
Tuy nhiên, người đứng đầu cũng vướng một số ồn ào như bị tố không minh bạch tiền từ thiện.
Xích mích với nhóm thiện nguyện Nhất Tâm.

Nhiều cộng sự của Giang Kim Cúc đã rời bỏ nhóm và mới đây nhất, Nguyễn Thị Hà Nhi.
Nữ tài xế lái xe cứu thương là một trong những thành viên cốt cán của nhóm mai táng không đồng.
Cũng tuyên bố quay xe.
Theo đó, cô này nói lời xin lỗi mọi người và tuyên bố tẩy chay Giang Kim Cúc.
Cũng như không còn liên quan đến các hoạt động từ thiện của nhóm mai táng không đồng.
Hà Nhi nhấn mạnh, nhờ mình và các cộng sự mà Giang Kim Cúc mới có cái tên và được như hôm nay.
Động thái này khiến cho nhiều người theo dõi bất ngờ, hỏi Hà Nhi về thái độ.
Của cô cũng như nội tình sự việc.
Trước đây chưa lâu, khi Giang Kim Cúc bị chỉ trích, Hà Nhi từng rất tích cực bênh vực.
Nói mọi người đừng buông lời cay đắng với người chị của mình.
Trong bài ghim đầu tiên trên trang cá nhân, cô cũng vẫn giữ hình ảnh đẹp của mình.
Trong chiến dịch mai táng không đồng khi là tài xế của nhóm Giang Kim Cúc.
Dưới phần bình luận, ông Trần Thanh Long, trưởng nhóm thiện nguyện Nhất Tâm.
Người từng thân thiết với Giang Kim Cúc cũng bày tỏ thái độ chúc mừng.
Khen ngợi Hà Nhi và các cộng sự của cô.
Hà Nhi cũng úp mở nhắc đến những bí mật uẩn khúc phía sau động tác của mình.
Muội không tin, nhưng những gì muội nói đều là đúng.
Cũng trong bài viết tuyên bố tẩy chay Giang Kim Cúc, bạn bè của Hà Nhi cũng chia sẻ hình ảnh.
Chụp tin nhắn được cho là của Giang Kim Cúc và Hà Nhi.
Trong đó, người xưng tỷ phân trần rằng có hiểu lầm liên quan đến việc thương mại hóa xe cứu thương không đồng.
Tỷ giải thích rằng việc rút một số chiếc xe chạy thương mại không phải là để trục lợi cá nhân.
Mà là để lo tiền ăn uống cho đội nhóm, sửa chữa xe cộ.
Người này cũng khẳng định, từ ngày rút xe ra cũng toàn chạy miễn phí em ạ.
Giang Kim Cúc cũng lập tức có động thái đối diện với sự quay mặt của đồng đội.
Cô vào thẳng bài tố của Hà Nhi và tuyên bố chấp nhận những sóng gió đến với mình.
Không khẳng định hay phủ định tin nhắn riêng tư ở trên, cô tag hẳn tên Hà Nhi vào và yêu cầu.
Em cho các bằng chứng chạy dịch vụ lấy tiền bệnh.
Trong một diễn biến khác.
Giang Kim Cúc vẫn cập nhật các hoạt động thiện nguyện của mình.
Ngày 13 tháng 2, cô chia sẻ mình phối hợp cùng vợ chồng nghệ sĩ Việt Hương.
Đại diện Mạnh Thường Quân trao tặng cho Ban Chỉ huy quân sự quận 8.
Và Mặt trận Tổ quốc quận 8 chiếc xe cứu thương đã qua sử dụng.
Với mục đích trang bị phương tiện phòng chống dịch.
Cô khẳng định, việc thiện là việc mà Cúc chọn cả đời.
Vì khi mình cho đi rất ý nghĩa và hạnh phúc.
Chứ không phải ngày một ngày hai, mong mọi người nếu đã không đồng hành.
Xin đừng buông lời nghiệt ngã.
Làm nhụt chí tinh thần thiện nguyện của đội nhóm.